Để minh bạch hóa việc thu phí tại các trạm BOT, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu lắp đặt hệ thống thu phí không dừng.
Đến thời điểm này đã có 17 trên 28 trạm thu phí đã lắp đặt hệ thống này, phần nào giúp giảm ùn tắc.
Chống lãng phí nguồn nhân lực tại trạm và minh bạch công tác thu của nhà đầu tư bot.
Đây là cuộc kiểm tra đột xuất của Tổng cục Đường bộ Việt Nam tại trạm thu phí BOT Bắc Giang, Hà Nội.
Mặc dù khi xe sử dụng thẻ thu phí không dừng sẽ giúp minh bạch hóa nguồn thu.
Tuy nhiên, tại trạm này, số lượng xe sử dụng thẻ thu phí không dừng chưa nhiều. Theo cái chỉ đạo của chính phủ, chỉ đạo của Bộ là BOT Hà Nội Bắc Giang chấp hành và cũng có cái mong muốn là theo cái lộ trình của Bộ là sau này VETC sẽ mở rộng ra. Khi đấy người của BOT là chỉ ở vai trò là giám sát, thế còn VETC sẽ triển khai các cái công tác thu phí.
Những ngày này, Tổng cục Đường bộ đã tổ chức các đoàn đi kiểm tra các trạm thu phí.
Và yêu cầu tất cả cục quản lý đường bộ.
Kết hợp với thanh tra Sở Giao thông Vận tải các tỉnh.
Cũng như các nhà đầu tư trực 24 trên 24 trong dịp Tết để đảm bảo giao thông.
Và giám sát việc hoạt động của các trạm thu phí không dừng.
Để thực hiện cái tốt sớm kế hoạch của Thủ tướng Chính phủ.
Một là nó thuận tiện cho người dân và doanh nghiệp.
Cái thứ hai là công khai minh bạch được cái thu phí.
Thì cái này là chúng tôi đã tổ chức họp và chúng tôi cũng rất quyết tâm.
Và sẽ giám sát.
Tiến độ theo quyết liệt.
Theo từng tuần, từng tháng.
Tôi nghĩ cái này là cái mà sẽ minh bạch được.
Và cũng là lấy lại cái niềm tin cho người dân.
Đối với cái chỉ đạo về BOT là cái mà để phát triển hạ tầng giao thông được.
Theo kế hoạch, trong năm 2000.
Tất cả các dự án bot trên quốc lộ 1A và quốc lộ 14.
phải lắp đặt hệ thống thu phí không dừng một trăm linh
100%. Đến ngày 31 tháng 12 năm 2019 phải hoàn thành lắp đặt.
Tại tất cả các trạm thu phí trên toàn quốc.